Trong khi đất nước đang bước vào xuân Kỷ Hợi, khi mà người người đang náo nức đón Tết vui xuân.
Thì cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang quân khu 4 vẫn đang miệt mài trên thao trường, bãi tập.
Tích cực khẩn trương chuẩn bị mô hình học cụ cho mùa huấn luyện mới.
Đồng thời chuẩn bị chú đáo mọi mặt để đón năm mới với tinh thần vui Tết đón xuân, không quên nhiệm vụ.
Tại trận địa pháo phòng không của tiểu đoàn 14 Nguyễn Viết Xuân thuộc Lữ đoàn phòng không 283 quân khu 4.
Những ngày chuẩn bị đón chào Tết cổ truyền dân tộc Xuân Kỷ Hợi năm 2019.
Hòa chung không khí nhộn nhịp vào xuân cùng quân và dân cả nước.
Cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn đang say sưa luyện tập các phương án sẵn sàng chiến đấu.
Mùa xuân đối với các pháo thủ trẻ đồng nghĩa với nhiệm vụ thiêng liêng của Tổ quốc giao phó.
Đó là bảo vệ vững chắc bầu trời trên quê hương Bác kính yêu.
Tiểu đoàn chúng tôi đã tập trung giáo dục, quán triệt cho mọi cán bộ, chiến sĩ đơn vị.
Nắm chắc các mệnh lệnh, chỉ thị, kế hoạch của các cấp về công tác sẵn sàng chiến đấu.
Từ đó nâng cao ý thức cảnh giác sẵn sàng chiến đấu.
Kịp thời xử trí chính xác các tình huống tác chiến phòng không.
Kiên quyết không để bất ngờ, lỡ thời cơ trong mọi tình huống.
Không chỉ ở lữ đoàn phòng 0283, việc bảo đảm sẵn sàng chiến đấu thường xuyên.
Cũng như trong dịp Tết Nguyên đán 2019 được các đơn vị quân khu 4 đặt ra.
Với nhiều phương án, tình huống và được tập luyện kỹ càng.
Với mục tiêu cao nhất, đó là hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Sẵn sàng chiến đấu, giữ gìn sự bình yên để nhân dân vui xuân đón Tết. Chúng tôi quán triệt sâu sắc cái chỉ thị về trực sẵn sàng chiến đấu của các cấp đến 100% cán bộ chiến sĩ trong trung đoàn 41. Vấn đề thứ hai.
Từ cái việc quán triệt sâu sắc cái nhiệm vụ thì xây dựng cho cán bộ chiến sĩ có ý chí quyết tâm, xác định tốt cái nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu trong cái dịp Tết.
Để tổ chức thực hiện tốt cái trực sẵn sàng chiến đấu.
Chúng tôi duy trì nghiêm túc các chế độ trực chỉ huy, trực ban, trực chiến.
Trực phòng không, tuần tra, canh gác, kiểm soát quân sự.
Để bảo đảm an toàn trong quá trình vui xuân đón Tết.
Năm nay, ngoài tiêu chuẩn bảo đảm Tết.
các đơn vị cũng đã chiến đấu với các đơn vị
Vốn và nguồn tăng gia chăn nuôi của đơn vị.
Để bảo đảm cho bộ đội được đón Tết cổ truyền dân tộc.
Với tinh thần vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Nhằm tạo cho cán bộ chiến sĩ đơn vị yên tâm.
Nhất là các chiến sĩ đón cái Tết đầu tiên của mình trong đời quân ngũ.
Báo cáo là so với nhà thì việc đón Tết ở nhà thì chủ yếu là bố mẹ.
Rồi là anh chị trang trí, rồi là gói bánh chưng.
Nhưng khi vào đây thì anh em chung sức mỗi người một tay.
Lại để gói bánh chưng rồi là trang trí bàn thờ.
Chăm sóc hoa xuân rồi là làm bảo tường.
Điều đó làm tôi cảm thấy rất là vui.
Một mùa xuân mới lại về.
Trong niềm hân hoan đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Cán bộ chiến sĩ quân khu 4 vui đón xuân không quên nhiệm vụ.
Quyết tâm hết lòng hết sức, làm tròn trách nhiệm của người chiến sĩ.
Quyết không để Tổ quốc bị bất ngờ vì các tình huống.
Góp phần cùng với các đơn vị bạn đem đến cho nhân dân.
Một mùa xuân an lành và hạnh phúc.
cảm ơn các bạn đã theo dõi